Từ khi đưa vào hoạt động, mật độ phương tiện lưu thông qua các tuyến đường dẫn.
Đặc biệt là tuyến quốc lộ 40B qua địa bàn thành phố Tam Kỳ và huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam lên đường cao tốc tăng đột biến.
Trước tình hình này, các cơ quan chức năng của tỉnh Quảng Nam đang triển khai nhiều giải pháp.
Nhằm bảo đảm an toàn cho người và phương tiện qua lại.
Đồng thời đề nghị Bộ Giao thông Vận tải sớm có giải pháp giải quyết tình trạng quá tải trên trên các tuyến đường.
Ghi nhận của truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Số lượng xe lưu thông trên tuyến quốc lộ 40B đoạn qua địa bàn thành phố Tam Kỳ và huyện Phú Ninh tăng đột biến.
Làm nảy sinh nhiều bất cập.
Đường quá chật, có nơi chỉ rộng chưa đầy 5 mét.
Nền đất yếu và phương tiện có tải trọng lớn lưu thông quá nhiều.
Gây lún sạt lở lề đường.
Đây cũng là điểm nút giao thông thường xảy ra ùn tắc. Từ ngày mà mở đường cao tốc này là coi như là ảnh hưởng đến cái môi trường, là bụi bặm, là coi như là thứ nhất, cái thứ hai nữa là ùn tắc giao thông.
Coi như là 24 trên 24. Thứ ba nữa là xảy ra tai nạn, coi như một ngày là tôi cho con tôi là chứng kiến là coi như hai ba vụ, còn chở đi cấp cứu là cái đó xảy ra nữa. Con đường là đỡ nhỏ rồi nhưng mà sao nữa là bị hư hai bên mép đường nữa.
Cho nên là nhân đi xe má là đôi lúc trớ tránh qua cái ủi gò là đôi lúc phải sụp ủi gò nữa rồi.
Nhiều người cũng bị tai nạn xảy ra nữa.
Hiện phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Nam đã tổ chức phân luồng.
Hướng dẫn các phương tiện xe khách trên 30 chỗ ngồi.
Xe có tải trọng lớn từ phía nam đi ra theo tuyến quốc lộ 1A.
Nhằm giảm áp lực cho tuyến quốc lộ 40B.
Cảnh sát giao thông chúng tôi cùng với công an Phú Ninh, công an thành phố Tam Kỳ.
Tạm thời là chúng tôi phân luồng theo cái phương án là xe có tải trọng lớn.
Và xe khách trên 30 chỗ ngồi từ phía Nam ra.
Thì chúng tôi hướng dẫn đi thẳng quốc lộ 1 ra thành phố Đà Nẵng.
Hoặc là lên đường cao tốc ở cái quốc lộ 14A tại huyện Thăng Bình.
Giờ cao điểm không cho các phương tiện ngược chiều lên cái tuyến đê cái quốc lộ 40.
Mà nếu mà để hai cái phương tiện lớn lên thì.
Nó sẽ mắc lại ở trên đường và sẽ ách tắc.
Ban An toàn giao thông tỉnh đề nghị Bộ Giao thông Vận tải sớm chỉ đạo.
Các cái đơn vị quản lý khai thác cái tuyến đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Có kế hoạch bảo trì cái hệ thống các cái tuyến đường nối từ quốc lộ.
Lên đến các nút giao đường cao tốc.
Lắp đủ biển báo hiệu, sửa chữa cái hư hỏng.

Cái phương tiện có trọng tải lớn, xe khách, xe container lưu thông.
Để hạn chế những vụ tai nạn giao thông.
Theo dự báo, từ nay đến Tết âm lịch.
Lượng phương tiện lưu thông sẽ tiếp tục gia tăng.
Nhưng với những phương án tạm thời như hiện nay thì sẽ khó giảm tải áp lực về giao thông trên tuyến quốc lộ 40B.
Các ngành chức năng cần sớm có phương án thực hiện nâng cấp, mở rộng tuyến đường.
Để đáp ứng nhu cầu lưu thông hàng hóa.
Và bảo đảm an toàn cho người dân và các phương tiện qua lại trên tuyến đường này.